Hà Nội, Hội An và thành phố Hồ Chí Minh là 3 trong số 10 thành phố du lịch có mức chi tiêu rẻ nhất ở châu Á.
Thông tin trên do hãng bảo hiểm du lịch Alpha Travel của Anh đưa ra dựa trên những phân tích về các thành phố ở châu Á.
Để chọn ra những điểm đến chi tiêu rẻ nhất.
Phân tích số liệu dựa trên chi tiêu trung bình của khách du lịch đến các thành phố trên khắp châu Á.
Thủ đô Hà Nội của Việt Nam là thành phố có chi phí du lịch ít tốn kém nhất ở châu Á.
Với mức chi tiêu trung bình của mỗi khách du lịch ước tính khoảng 18,3 usd một ngày.
Bao gồm ăn uống, tham quan, đi lại và ngủ nghỉ.
Thành phố Hồ Chí Minh là 19,48 đô la Mỹ một ngày và Hội An là 21,22 đô la Mỹ một ngày.